Cơ quan chủ trì thẩm tra báo cáo làm rõ vấn đề đại biểu Quốc hội nêu về dự thảo.
Theo báo cáo mới đây, cho vay tiêu dùng ước tăng khoảng 30% so với cuối năm 2017.
Trong đó cho vay sửa chữa nhà ở và mua nhà để ở tăng gần 40% so với cuối năm 2017.
Tính chung toàn hệ thống, tín dụng tháng 5 tăng trưởng khả quan.
5 tháng đầu năm tăng 6,8%, trong khi cùng kỳ chỉ tăng 5,7%. Trong đó.
Cơ cấu tín dụng theo kỳ hạn thay đổi theo hướng giảm tín dụng chung dài hạn.
Tín dụng tiền đồng gần 92%, tín dụng ngoại tệ giảm nhẹ, chiếm 8,2% tổng tín dụng.
Đến hết quý I năm 2017, khu vực ngân hàng vẫn tiếp tục là kênh cung ứng vốn chủ yếu cho nền kinh tế.
Chiếm gần 60 tổng cung ứng vốn cho nền kinh tế từ thị trường tài chính.
Với thanh khoản, thời điểm này khó khăn về thanh khoản đã nhẹ bớt.
Bằng chứng là tỷ lệ cho vay trên huy động của toàn hệ thống tại tháng 5 năm 2015.
Chỉ khoảng 87%, giảm nhẹ so với trước.
Lãi suất liên ngân hàng cũng đã giảm về 4 4,2% thay vì chạm mốc 5% như những tháng trước đó.
Thưa quý vị, đến nay diện tích cây mắc ca trên toàn tỉnh Lai Châu đạt trên 260 ha.
Trong đó có 10 hectare đã cho thu hoạch.
Kết quả bước đầu cho thấy là cây mắc ca đang là triển vọng để thúc đẩy tái cơ cấu nông nghiệp.
Theo hướng bền vững trên địa bàn tỉnh Lai Châu.
Theo đánh giá, Lai Châu có nền khí hậu và thổ.
Nhưỡng phù hợp với trồng và phát triển cây mắc ca.
Đây là loại cây có giá trị dinh dưỡng và kinh tế cao.
Với tiềm năng đó, năm 2011, cây mắc ca được trồng thí điểm tại tỉnh Lai Châu.
Cho tới nay qua 6 năm, với việc tích cực chăm sóc và áp dụng các biện pháp kỹ thuật.
Bước đầu đã cho thấy hiệu quả và năng suất mà cây mắc ca đem lại.
Hiện tại thì gia đình tôi là đang có 100 cây mắc ca.
Như các đồng chí đã xem 100 cây mắc ca.
Thì bây giờ là năm nay thì là quả thì đậu là cũng tương đối nhiều.

Cây mắc ca trên địa bàn tỉnh Lai Châu có thể được trồng thuần hoặc trồng sen với cây chè.
Tại xã Bản Bo, huyện Tam Đường hiện có gần 2.000 cây, trong đó có nhiều cây đã cho ra quả.
Theo đánh giá của các chuyên gia, trồng cả thuần và trồng sen đều cho hiệu quả kinh tế cao với loại cây trồng này.
Điều kiện phát triển mắc ca ở Lai Châu là rất rộng rãi.
Chúng ta thấy những cái nương chè nó thoai thoải như vậy.
Chúng ta đã thấy những nương chè mà trồng xen mắc ca rồi, rất tốt.
Vừa chè là cây yếu tán, mắc ca vừa che tán, chè lên rất tốt.
Thế rồi mắc ca cho thu hoạch nữa.
Cho nên là rất nhiều diện tích chè.
Của Tam Đường nó điển hình đấy là chúng ta có thể đưa mắc ca vào trồng sen.
Để tạo điều kiện cho việc phát triển cây mắc ca tập trung, Ủy ban nhân dân tỉnh Lai Châu cho biết.
Sẽ xem xét đề ra những chính sách ưu tiên cho người trồng mắc ca cả về cơ chế lẫn đất đai.
Chủ trương của tỉnh tới đây là đẩy mạnh cái phát triển cây mắc ca trên địa bàn tỉnh.
Ở những nơi có điều kiện thích hợp.
Hiện nay là tỉnh đang giao cho Sở Nông nghiệp cùng với sở ngành khẩn trương xây dựng cái đề án phát triển cây mắc ca.
Trong đó bao gồm là cả những cái hướng dẫn về kỹ thuật cũng như là cái chính sách và cơ chế để hỗ trợ cho nông dân, cho các doanh nghiệp.
Trong việc trồng rồi là chế biến, tiêu thụ sản phẩm mắc ca trên địa bàn tỉnh Lai Châu.
Với lợi thế về điều kiện tự nhiên, sự ủng hộ của nhân dân, doanh nghiệp.
Cùng với những định hướng hỗ trợ của tỉnh Lai Châu và sự vào cuộc của các nhà khoa học.
Hy vọng cây mắc ca sẽ trở thành cây trồng chủ lực giúp cho bà con nông dân ở nhiều địa phương vươn lên làm giàu, phát triển kinh tế một cách hiệu quả.
Đã giúp cho ngư dân đóng tàu to hiện đại để vươn khơi bám biển dài ngày.
Thế nhưng hàng chục vỏ tàu thép của ngư dân miền Trung vừa đóng mới, di chuyển biển chuyến đầu tiên đã bị hư hỏng nằm bờ.
Khiến cho cuộc sống của ngư dân rơi vào cảnh khó khăn.
Tỉnh Bình Định nơi có đến 18 con tàu đóng theo Nghị định 67.
Nhưng đưa vào sử dụng chưa đầy năm đã bị han dỉ, bong chóc thành từng mảng, có chiếc thì máy hỏng.
Mới nhìn không ai có thể ngờ đây là con tàu mới đóng chưa đầy năm bởi sự xuống cấp như thế này.
Tuy nhiên, chưa đầy một năm thì con tàu vỏ sắt này đã bị han rỉ như thế này.
Chỉ bằng tay thường thôi thì tôi cũng có thể cậy được cả mảng sắt lên như thế này.
Thì thử hỏi giữa sóng cả biển lớn, những con tàu này liệu có an toàn?
Điều này lý giải vì sao những con tàu cả mười mấy tỷ đồng vẫn đang nằm ở bờ.
Còn ngư dân thì khắc khoải trong nỗi lo lắng vì lấy tiền đâu trả nợ ngân hàng.
Khó khăn càng trồng chất khi tàu chẳng thể ra khơi, còn ngư dân không có tiền trả nợ vay ngân hàng đóng tàu.
Đã vậy, mỗi ngày còn phải mất thêm 100.000 thuê người trông tàu.
Trong câu chuyện với phóng viên truyền hình nhân dân, ngư dân Trần Đình Sơn không giấu nổi nỗi lo lắng.
Xen lẫn sự phẫn nộ khi mà con tàu vỏ sắt của gia đình ông vừa mới hạ thủy chưa đầy năm.
Nhưng cả hai lần vươn khơi thì đều bị hỏng máy thủy, phải thuê tàu lai dắt về cảng.
Hiện nay làm bờ đã 60 ngày rồi. Cho nên vì.
Nói gì làm khi đến cùng một mang một con tàu thì mục đích là vươn khơi bám biển vì kinh tế.
Mà hiện nay đã nằm bờ 2 tháng thì kinh tế không có.
Tất cả các nguồn vốn trong gia đình đã cạn kiệt.
Nguyên nhân ban đầu được xác định do chất liệu đóng tàu không đạt chuẩn và máy thủy không chính hãng.
Cái thép đó không đảm bảo. Cái thứ hai là cái máy đó cũng không đảm bảo.
Thì nói khác là cái mí đó bị lập hồ sơ giả.
Và từ cái Mitsubishi là không phải là Mitsubishi thiệt.
Ngay cả cái nhà sản xuất họ cũng nói như thế.
Nên tôi cho đây là một hành vi lừa đảo.
Mà đã là một hành vi lừa đảo mà lợi dụng.
Cái sự ít hiểu biết của ngư dân.
Thì tôi nghĩ là tất cả các cái nhà chức trách.
Đặc biệt là các cơ quan chức năng phải vào cuộc để xử lý cái này.
Vì tôi cho là cái gây hậu quả rất là nghiêm trọng.
Không những ngư dân bị áp lực trả cho ngân hàng.
Tức là áp lực vay vốn để trả ngân hàng.
Mà ngư dân bây giờ đang thất nghiệp.
Kể cả ngư dân đòi tự tử.
Theo thống kê của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.

Đến thời điểm này, có 21 chiếc tàu đóng mới.
theo nghị định sáu bảy
67 xảy ra sự cố không thể tiếp tục ra khơi.
Trong đó có 12 chiếc tàu.
Do công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Nam Triệu.
Ở địa chỉ 280 Lạch Tray, Hải Phòng đóng.
Và 5 chiếc do công ty trách nhiệm hữu hạn Đại Nguyên Dương đóng.
Giờ đây trong thời gian đợi cơ quan chức năng điều tra.
Làm rõ trách nhiệm của các bên liên quan.
Thì khó khăn vẫn thêm trồng chất lên cuộc sống của ngư dân.
Khi tàu vẫn nằm bờ chẳng thể ra khơi.
Thưa quý vị, câu chuyện tàu vỏ thép vừa đưa vào sử dụng đã hỏng.
Gây khó khăn cho ngư dân.
Và tạo sự nghi ngờ về tính hiệu quả của chính sách hỗ trợ ngư dân bám biển.
Vì vậy nhiều ý kiến cho rằng.
Cần làm rõ trách nhiệm của các bên liên quan.
Thậm chí là truy cứu trách nhiệm hình sự.
Để giúp quý vị và các bạn hiểu rõ hơn.
Phóng viên truyền hình nhân dân đã có cuộc phỏng vấn với ông Vũ Văn Tám.
Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn về vấn đề này.
Được biết vừa qua thì Bộ Nông nghiệp đã tổ chức đoàn đi kiểm tra khảo sát.
Đặc biệt là tại hai tỉnh Bình Định và Phú Yên.
Nơi mà có những con tàu vỏ sắt vừa vươn khơi đã bị hỏng.
Vậy thì qua thực tế kiểm tra thì nguyên nhân bước đầu là như thế nào?
Qua quan sát thì chúng tôi thấy rằng là.
Chủ yếu là bị rỉ sét.
Do cái chất lượng thép nó không đúng theo cái quy chuẩn và cũng như là các cái quy định trong cái hợp đồng.
Rồi máy tàu thì.
Theo quy định là phải máy mới, nguyên chiếc và máy thủy mới.
Chứ không phải là máy bộ.
Nhưng mà đã phát hiện là một số cái máy hỏng là do.
Nó không đồng bộ và không mới hoàn toàn.
Và một số cái thiết kế cũng như là cái trang bị.
Các cái thiết bị ở trên tàu nó không đúng theo cái hợp đồng.
Một vấn đề mà ngư dân quan tâm nhất hiện nay.
Đó là hướng giải quyết những con tàu bị hỏng.
Hiện nay sẽ được thực hiện như thế nào ạ?
Trước hết là trách nhiệm về cái việc khắc phục cái lỗi này.
Thì chủ yếu là trách nhiệm của hai cơ sở đóng tàu đó là.
Nam Triệu và Đại Nguyên Dương.
Cụ thể là hai cái đơn vị này phải tập trung cùng với địa phương.
Và chủ tàu để khắc phục toàn bộ những cái lỗi mà theo cái hợp đồng.
Và theo cái kết luận của Ủy ban nhân dân tỉnh.
Thông qua cái tổ.
Thẩm định độc lập này.
Và sau khi mà khắc phục xong những cái lỗi này.
Và nếu như mà có một cái sự cam kết.
Và Bộ Nông nghiệp thấy rằng là có đủ cái điều kiện.
Thì mới để ở trong cái danh mục các cơ sở đóng tàu đủ điều kiện.
Còn không là phải cho ra.
Vâng, xin cảm ơn Thứ trưởng đã dành thời gian tham gia chương trình của Truyền hình Nhân dân.
Phần tiếp theo của chương trình.
Cảnh báo về ô nhiễm môi trường kênh rạch tại thành phố Hồ Chí Minh.
Không để trẻ em phải lớn lên một mình.
Liên quan đến việc ồ ạt chở cát sông Ba đi bán.
Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên vừa có công văn hỏa tốc.
Yêu cầu công an tỉnh phối hợp với Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Cảng vụ Quy Nhơn.
Tại Vũng Rô.
Và các ngành địa phương khẩn trương kiểm tra, tạm dừng ngay việc vận chuyển cát, vật liệu xây dựng thông thường ra ngoài tỉnh.
Kể cả đường bộ hay là đường thủy.
Theo Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên.
Hiện Sở Tài nguyên và Môi trường đang kiểm tra tính pháp lý của các tổ chức khai thác cát.
Trong việc vận chuyển bán cát ra ngoài tỉnh.
Kiểm tra diện tích, chiều sâu, khối lượng khai thác theo giấy phép.
Và khối lượng khai thác đã vận chuyển bán ra ngoài tỉnh.
Của các doanh nghiệp được cấp phép.
Cục thuế tỉnh kiểm tra việc thực hiện nghĩa vụ tài chính của các doanh nghiệp được cấp phép khai thác cát.
Và kịp thời xử lý theo thẩm quyền nếu phát hiện sai phạm.
Tuy nhiên, theo quan sát của phóng viên.
Trong khi các ngành chức năng đang triển khai kiểm tra các vấn đề liên quan đến khai thác cát trên sông Ba.
Thì trong 2 ngày nghỉ vừa qua, thứ Bảy và Chủ nhật.
Các đối tượng càng đẩy nhanh tiến độ khai thác cát ở cả phía đông và phía tây cầu Đà Rằng.
Thậm chí ngay tại bờ sông gần khu vực dân cư.
Các đối tượng đã ồ ạt vận chuyển cát đi khắp hướng.
Điều đáng nói là 9 mỏ cát được cấp phép.
Và một số không phép trên sông Ba nằm rất gần nhau.
Và không được kiểm soát chặt chẽ vị trí, độ sâu, khối lượng.
Gây thất thoát tài nguyên, biến đổi dòng chảy và môi trường.
Trước đó, truyền hình nhân dân đã có bài phản ánh về việc.
Từ đầu tháng 6 năm 2017 cho đến nay.
Trên sông Ba, đoạn qua các xã Bình Ngọc, thành phố Tuy Hòa.
Hòa Thành huyện Đông Hòa, Hòa An huyện Phú Hòa.
Mỗi ngày có hàng trăm lượt xe ô tô tải.
Thi nhau chở cát khai thác từ lòng sông.
Đến tập kết tại khu vực cảng Vũng Rô.
Rồi chuyển lên những tàu lớn để đưa ra ngoài tỉnh tiêu thụ.
Hiện nay trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Có hàng trăm con kênh rạch bị ô nhiễm nặng nề.
Làm ảnh hưởng rất lớn đến sinh hoạt.
Cũng như là đời sống hàng ngày của người dân.
Trong đó rạch Ông Búc thuộc địa bàn phường Tân Tạo.
Quận Tân Bình đã ở mức báo động.
Nước đen ngòm, mùi hôi thối bốc lên.
Nồng nặc, ruồi, muỗi, chuột.
Đó là hiện trạng của con kênh Ông Búp.
Theo phản ánh của nhiều người dân.
Hàng ngày các doanh nghiệp, các cơ sở sản xuất.
Và các hộ kinh doanh buôn bán ở chợ tự phát.
Cầu Ông Búp thuộc địa bàn khu phố 5.
Phường Tân Tạo, quận Bình Tân.
Đã đưa rác xả thẳng xuống hai con rạch.
Mặc dù chính quyền địa phương đã nhiều lần nhắc nhở.
Nhưng do thiếu chế tài xử lý.
Nên tình trạng vi phạm ngày càng nghiêm trọng hơn.
Cùng với đó, một số người dân sống hai bên con kênh này.
Cũng đã xả thẳng trực tiếp ra môi trường.
Mùa nắng, mùa mưa gì.
Tràn ngập hết, nhà cô bị ngập hết.
Nhà cô bị ngập á.
Ngập lên mấy tấc luôn á.
Còn cái mùi nó như thế nào?
Mùi hôi lắm, mùi dầu với mùi thúi hôi lắm. Té.
Xuống cái là tắm 3 ngày rồi.
Cũng không sạch nữa.
Mỗi khi trời mưa to.
Tình trạng bùn đen, nước đen.
Do ô nhiễm từ kênh liên xã, kênh nước lên.
Tràn cả vào nhà dân và đường.
Ảnh hưởng rất lớn đến sinh hoạt và sức khỏe của người dân.
Sống ở đây cảm thấy nó bất an.
Sức khỏe sợ bệnh.
Ở nhà có em bé.
Cũng bệnh thường xuyên.
Theo báo cáo của địa phương.
Thì khu phố 5 phường Tân Tạo.
Cũng là nơi có tỷ lệ người bị sốt xuất huyết.
Nhiễm virus Zika hay bị tiêu chảy, viêm phổi.
và thậm chí là ung thư.
Luôn ở mức cao so với những địa phương khác.
Do đó, nêu cao ý thức cho người dân.
Chung tay bảo vệ môi trường.
Là những việc làm rất cần thiết của chính quyền các cấp ở đây.
Thưa quý vị.
Làng trẻ em SOS Việt Nam.
Được thiết lập trên bốn nguyên tắc sư phạm.
Của tổ chức làng trẻ em SOS quốc tế.
Là bà mẹ, anh chị em.
Mái ấm gia đình và cộng đồng làng.
Đây là nơi nuôi dưỡng.
Chăm sóc và giúp đỡ trẻ em mồ côi.
Trẻ em có hoàn cảnh khó khăn.
Mới đây, một dự án có tên.
Lọ đựng tình thương.
Đã được làng đưa ra.
Và nhận được sự hưởng ứng của cộng đồng.
Với mong muốn không để.

Phải lớn lên một mình.
Làng SOS Hà Nội.
Sau khi lũ trẻ chào mẹ đi học.
Mẹ Lâm sẽ tiếp tục chuẩn bị bữa trưa.
Cho bảy đứa con của mình.
Cũng giống như tất cả các bà mẹ của làng SOS.
Trên khắp Việt Nam.
Và trên toàn thế giới.
Đã dành cả cuộc đời mình.
Cho việc chăm sóc, nuôi dưỡng những đứa trẻ.
Không do mình sinh ra.
Cho chúng tình yêu thương.
Nuôi dưỡng tình cảm gia đình.
Trong trái tim của bọn trẻ.
Mẹ Lâm phải tính toán sao cho tiền học.
Tiền ăn.
tiền ăn tiền quần ăn
Áo sách vở của các em được đầy đủ.
Là mẹ của nhiều trẻ một lúc.
Không phải việc dễ dàng.
Nó lấy đi sức lực nhưng bù lại.
Là tình yêu và hạnh phúc của một người mẹ.
Đứa bé nhất 5 tuổi.
Đang là cái đuôi bám mẹ không rời nửa bước.
Tôi làm ở làng SS.
Đến nay là được 28 năm rồi.
Tôi nuôi được 30 con.
Con lớn nhất của tôi là năm nay.

Con của cháu cũng được hai đứa con.
các con của cháu cũng được hai đứa con
Nó vẫn rất là hay về thăm tôi.
Anh chị em trong nhà.
Biết bảo ban, đùm bọc, chăm sóc cho nhau.
Đi học về, đứa giúp mẹ nấu cơm.
Đứa dạy em học bài.
Ngôi nhà lúc nào cũng rộn ràng ấm áp.
Các mẹ ở SOS.
Đều được trang bị kiến thức về dinh dưỡng.
Các mẹ cũng giỏi tính toán.
Làm sao để các con được ăn no đủ.
Mùa hè mẹ Lâm thường pha thêm nước chanh uống.
Để tăng sức đề kháng.
Hôm nay ngôi nhà hoa hồng của mấy mẹ con nhà mẹ Lâm.
Rộn ràng hơn ngày thường.
Bởi sự xuất hiện của hai vợ chồng.
Anh Dương và chị Oanh.
Vợ chồng anh chị là người đỡ đầu.
Cho một đứa con của mẹ từ năm ngoái.
Trong dự án Lọ đựng yêu thương.
Nhưng đây là lần đầu tiên mà họ gặp nhau.
Vậy là ngôi nhà đã có thêm hai người lớn.
Ngôi nhà cũng như có thêm sự che chở.
Sự động viên nho nhỏ.
Nhưng đã len lỏi vào những đứa trẻ.
Những cảm xúc đầu tiên.
Con thấy rất vui và hồi hộp ạ.
Con mong cô chú đến thăm nhiều.
Và dạy con nhiều từ tiếng Anh hơn ạ.
Tôi rất thích cái ý tưởng về lọ đựng tình thương.
Bởi vì là nó cũng có một cái gì đó nó.
Nó rất là Việt Nam.
Nó cũng thể hiện một cái tình cảm.
Số tiền thì nó không nhiều.
Nhưng mà quan trọng nó là cái thái độ.
Quan trọng là cái suy nghĩ.
Dành cho cộng đồng.
Hiện tại thì tôi đỡ đầu hai cháu.
Do làng trẻ.
SOS giới thiệu.
Một cháu ở làng SOS Hà Nội.
Và một cháu ở Thái Bình.
Sau chuyến thăm ngày hôm nay.
Thì mình nghĩ rằng là mình sẽ chia sẻ.
Về con câu chuyện của các bạn ở đây.
Và mình rất mong rằng là.
Mình sẽ đưa được con đến để thăm các bạn.
Và từ đó con sẽ có một cái sợi dây liên lạc.
Về mặt tình cảm.
Để cảm nhận được rằng là.
Cũng có một người bạn.
Cũng tầm độ tuổi mình.
Và cũng được bố mẹ giúp đỡ.
Và tôi cũng rất là muốn.
Các con có thêm người đỡ đầu.
Để họ chia sẻ tình thương với các con.
Để các con được ấm áp hơn.
Được hạnh phúc hơn ạ.
Đều làm trẻ đau khổ.
Không phải là thiếu ăn, thiếu mặc.
Hay không được học hành.
Mà chính là không có gia đình.
Và không thuộc về ai.
Lọ đựng yêu thương với thông điệp.
Không để trẻ em phải lớn lên một mình.
Tham gia đỡ đầu.
Để bạn và trẻ đều nhận được tình yêu thương.
Từ khi mà có cái chương trình.
Lọ đựng tình thương khoảng hơn một năm nay.
Thì đối với trẻ em của toàn bộ hệ thống.
Làng trẻ em SOS Việt Nam.
Đã có khoảng hơn 1.000 cháu được nhận đỡ đầu.

Riêng đối với làng trẻ em SOS Hà Nội.
Thì có khoảng tầm 90 lượt cháu.
Được nhận đỡ đầu.
Với khoảng 200 lượt người.
Đỡ đầu đã tham gia cái chương trình này.
Thì rất mong rằng không những chỉ những người đã tham gia.
Và còn sẽ nhiều người nữa.
Sau khi mà biết tới cái chương trình Lọ Đựng Tình Thương này.
Sẽ tiếp tục giơ những cái cánh tay của mình ra.
Để nâng niu giúp đỡ.
Tạo mọi điều kiện.
Để cho các cháu có thể bước vào đời.
Một cách vững chắc trong tương lai.
Làng trẻ em SOS Việt Nam.
Hiện đang có hơn
900 trẻ mồ côi.
Bị bỏ rơi và trẻ có hoàn cảnh khó khăn.
Được nuôi dưỡng, giáo dục.
Trẻ cần được đỡ đầu.
Đa số đã mất đi sự chăm sóc của cha mẹ ruột.
Có trẻ chưa bao giờ biết.
Gia đình ruột thịt của mình là ai.
Bỏ vào lọ đựng tình thương.
Chỉ 300.000 đồng một tháng.
Để thay đổi tương lai của một đứa trẻ.
Số tiền bạn đóng.
Sẽ được dùng mua thức ăn cho trẻ.
Cho trẻ được học hành.
mười cho việc chăm sóc y tế
Cho việc chăm sóc y tế.
Và 10% cho quần áo.
Và các hoạt động khác của trẻ.
Bạn có thể tìm hiểu và tham gia đăng ký.
Đỡ đầu cho trẻ em SOS.
Tiếp tục với phần tin.
Thưa quý vị, ngày 11 tháng 6.
Chợ quê Tiên Phước chính thức khai trương.
Tại thị trấn Tiên Kỳ.
Đây là một trong những hoạt động hưởng ứng Festival.
Di sản Quảng Nam lần thứ 6.
Của huyện Tiên Phước.
Nằm ở khu trung tâm huyện lỵ Tiên Phước.
Điểm đầu mối các tuyến đường giao thông trọng yếu của huyện.
Chợ quê Tiên Phước đã trở thành nơi giao lưu hàng hóa.
Giữa miền núi và miền xuôi.
Chợ quê Tiên Phước gồm 9 gian hàng nông sản.
Thực phẩm được mở cửa hoạt động vào lúc sáng sớm.
Đến trước 7 giờ sáng hàng ngày.
Người dân từ các làng quê trong huyện.
Đem những loại trái cây nổi tiếng của huyện Tiên Phước.
Cùng các loại rau củ quả, thủy sản, gia cầm.
Được nuôi trồng trong vườn nhà ra chợ tiêu thụ.
Những sản phẩm sạch tươi ngon.
Được các tiểu thương mua gom để bán cho khách.
Hoặc đưa về xuôi.
Tạo nên một không gian chợ sầm uất giữa vùng trung du xứ Quảng.
Đến với chợ quê Tiên Phước.
Du khách không chỉ được thưởng thức những món quê dân dã.
Mà còn là dịp đến thăm những phong cảnh đẹp ở đây.
Như bãi đá Lò Thung, làng cổ Lộc Yên, hang rơi Tiên An.
Nhà xuất bản Kim Đồng đã tổ chức buổi giới thiệu cuốn sách.
Lĩnh Nam Chích Quái.
Ấn bản mới nhất với hơn 200 tranh minh họa vẽ tay.
Của họa sĩ Tạ Huy Long.
Cuốn sách đã tạo được một sức hút đối với độc giả.
Bước đầu cho thấy cách tiếp cận.
Và làm mới di sản của cha ông.
Phù hợp với sự tiếp nhận của độc giả đương đại.
Lĩnh Nam Chích Quái của Trần Thế Pháp.
Được viết bằng chữ Hán vào khoảng đời Trần.
Qua thời gian được sự nhuận sắc, chỉnh sửa.
Bồi đắp của nhiều thế hệ các nhà nho Việt Nam.
Tiêu biểu như Vũ Quỳnh, Kiều Phú.
Ấn bản Lĩnh Nam Chích Quái của nhà xuất bản Kim Đồng.
Là ấn bản giữ lại gần như nguyên vẹn.
Bản dịch của các học giả Đinh Gia Khánh.
Và Nguyễn Ngọc San.
Với hơn 200 tranh minh họa của họa sĩ Tạ Huy Long.
Lĩnh Nam Chích Quái là ấn bản đầu tiên.
Có tranh minh họa màu tuyệt đẹp.
Vén bức màn quá khứ để phát quang.
Ánh sáng của viên ngọc Minh Châu quý giá này.
Hơn 200 bức tranh minh họa trong lĩnh Nam Chích Quái.
Được vẽ tay hoàn toàn.
Được thực hiện kỳ công.
Mô phỏng phong cách tranh khắc gỗ dân gian.
Tại buổi ra mắt sách Lĩnh Nam Chích Quái.
Họa sĩ Tạ Huy Long đã chia sẻ thêm.
Về những bức họa xuất sắc này.
Cùng với sự tham gia của tiến sĩ Nguyễn Tô Lan.
Đến từ viện Hán Nôm.
Giải bóng đá báo chí miền Trung.
Là giải bóng đá dành cho những người làm báo.
Ở khu vực miền Trung khởi xướng và sáng lập.
được tổ chức lần đầu tiên vào năm hai nghìn mười năm
Tại thành phố Huế.
Trên cơ sở phát huy thành công của giải bóng đá báo chí.
Thừa Thiên Huế mở rộng do Hội Nhà báo Việt Nam.
tỉnh thứ thiên huế tổ chức vào năm hai nghìn mười ba
Năm nay giải bóng đá báo chí miền Trung.
Lần thứ tư do câu lạc bộ bóng đá báo chí.
Thường trú tại Huế phối hợp với.
Hội Nhà báo tỉnh Thừa Thiên Huế đăng cai tổ chức.
Giải đấu đã quy tụ trên
Vận động viên của 8 đội bóng.
Đến từ các tỉnh miền Trung.
Đây là sự kiện thể thao phong trào có ý nghĩa.
Giải đấu thật sự đã trở thành một sân chơi bổ ích.
Và lành mạnh, giàu tinh thần thể thao văn hóa.
Của những người làm báo khu vực miền Trung.
Trong phần tin quốc tế.
Anh khẳng định đàm phán Brexit đúng kế hoạch.
Đại diện của Mỹ rút sớm khỏi.
Hội nghị Bộ trưởng Môi trường G7.
Thủ tướng Theresa May tuyên bố.
Anh sẽ khởi động tiến trình đàm phán.
Về việc rời khỏi Liên minh châu EU Brexit.
Theo đúng kế hoạch vào ngày 19 tháng 6 tới.
Tuyên bố trên được đưa ra.
Ngay sau khi có thông tin.
Đảng Hợp nhất Dân Chủ.
Đảng chính trị lớn nhất Bắc Iceland.
Đã nhất trí ủng hộ chính phủ.
Thiểu số của bà May tại Quốc hội.
trong phần tin quốc tế
Nhà lãnh đạo EU.
Đã bày tỏ lo ngại.
Rằng kết quả bất ngờ của cuộc tổng tuyển cử.
Ở Anh vừa qua sẽ đe dọa khả năng.
Triển khai các cuộc đàm phán Brexit.
Vào ngày 19 tháng 6 theo đúng kế hoạch.
Tuy nhiên, theo văn phòng Thủ tướng Anh.
Trong cuộc điện đàm với người đồng cấp Đức.
Angela Merkel, Thủ tướng Theresa May.
Đã khẳng định nước Anh đã sẵn sàng.
Khởi động các cuộc đàm phán Brexit đúng thời hạn.
Trước đó, Thủ tướng Anh Theresa May.
Đã đạt thỏa thuận để thành lập chính phủ mới.
Với đảng DUP.
Đảng chính trị lớn nhất tại Bắc Ireland.
Có đường lối thân Anh.
Và nắm 10 ghế trong quốc hội mới.
Chúng tôi đã có các cuộc đàm phán.
Với đảng bảo thủ.
Nhằm đem lại sự ổn định cho đất nước.
Vào thời điểm mà đất nước đang phải đối mặt.
Với những thách thức to lớn.
Chính phủ Anh đã lên tiếng hoan nghênh cam kết.
Của đảng DUP.
Trong bối cảnh các cuộc đàm phán về Brexit.
Đang đến gần.
Dự kiến chi tiết thỏa thuận liên minh.
Sẽ được bàn thảo trong cuộc họp chính phủ.
Trong ngày hôm nay.
Một ngày trước khi quốc hội mới tiến hành phiên họp đầu tiên.
Tuy nhiên, chính quyền của bà May.
Vẫn gặp sóng gió khi lựa chọn đảng DUP để liên minh.
Bên cạnh lá đơn trực tuyến.
Với gần 300.000 chữ ký của người dân Anh.
Phản đối kế hoạch thành lập chính phủ liên minh với DUP.
Hàng nghìn người dân Anh đã xuống đường phản đối.
Thậm chí các nghị sĩ trong đảng bảo thủ.
Và người ủng hộ đảng.
Cũng đã phản đối liên minh này.
Trong khi đó.
Người phát ngôn của Hội nghị Bộ trưởng Môi trường G7.
Cho biết, lãnh đạo cơ quan bảo vệ môi trường.
Đã được triệu tập về Washington.
Trong khi đang tham dự hội nghị Bộ trưởng Môi trường.
Nhóm các nước công nghiệp phát triển.
Hàng đầu thế giới G7.
Tổ chức trong 2 ngày 11 và 12 tháng 6.
Tại thành phố Bologna, miền Bắc Italia.
Người phát ngôn của Hội nghị Bộ trưởng Môi trường G7.
David Russo cho biết.
Ông Pruitt sẽ rời Bologna để về nước.
Dự một cuộc họp với Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Chỉ vài giờ sau khi đến Italia.
Để tham gia hội nghị Bologna.
Nga.
Quyền trợ lý giám đốc Cơ quan Bảo vệ Môi trường Mỹ.
Bà Jane Nishida sẽ thay thế vị trí của ông Pruitt.
Tiếp tục tham dự hội nghị.
Việc ông Pruitt rút sớm khỏi các cuộc thảo luận.
Có thể gây trở ngại hơn nữa.
Cho kế hoạch của các bộ trưởng môi trường.
Tại hội nghị kéo dài 2 ngày này.
Các đại biểu của Canada, Pháp, Đức, Italia.
Nhật Bản và Anh.
Hiện có kế hoạch sẽ đưa ra một tuyên bố chung.
Về một loạt vấn đề liên quan đến môi trường.
Trong đó có vấn đề biến đổi khí hậu.
Vào ngày 12 tháng 6.
Những kỳ vọng đối với hội nghị Bộ trưởng Môi trường G7.
Hiện khá thấp do quyết định của Tổng thống Donald Trump.
Hôm 1 tháng 6 vừa qua.
Theo đó, Mỹ sẽ rút khỏi Hiệp định Paris.
Về chống biến đổi khí hậu.
Vốn được ký kết vào năm 2015.
Bởi gần 200 quốc gia.
Các kế hoạch của Tổng thống Donald Trump.
Nhằm tái thương lượng một thỏa thuận có lợi hơn cho Mỹ.
Đã bị các nhà lãnh đạo Đức, Pháp và Italia.
Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in hôm nay.
Đã vừa chỉ định một phó thủ tướng.
Trách các vấn đề xã hội.
Và các bộ trưởng mới.
Trong đó có Bộ trưởng Bộ Quốc phòng của nước này.
Theo văn phòng Tổng thống Hàn Quốc,
Nguyên là người đứng đầu ngành giáo dục tỉnh Gyeonggi.
Đã được chỉ định là Bộ trưởng Giáo dục.
Kiêm Phó Thủ tướng các vấn đề xã hội.
Một đô đốc hải quân nghỉ hưu.
Được chỉ định làm Bộ trưởng Quốc phòng.
Bên cạnh đó, Tổng thống Moon Jae-in.
Cũng chỉ định giáo sư Ahn Kyung-wan.
Một học giả thuộc Đại học Quốc gia Seoul.
Làm Bộ trưởng Tư pháp.
Bà Kim Eun Kyung.
Cựu thư ký tổng thống, làm Bộ trưởng Môi trường.
Và ông Cho Dae-yop.
Giáo sư thuộc Đại học Hàn Quốc.
Ở thủ đô Seoul là Bộ trưởng Lao động.
Như vậy, tính đến nay.
Tân Tổng thống Moon Jae-in đã bổ nhiệm 12 bộ trưởng.
Ngoài ra, Tổng thống Moon Jae-in.
Cũng chỉ định các chức danh thứ trưởng môi trường.
Thứ trưởng Lao động.
Cùng người đứng đầu Viện Quốc gia Lịch sử Hàn Quốc.
Bộ trưởng Nội vụ các nước thành viên EU.
Vừa nhất trí.
Ủng hộ đề xuất áp dụng quy chế kiểm soát an ninh.
Mới đối với khu vực miễn thị thực.
Nhập cảnh Schengen.
Đề xuất trên được đưa ra trong bối cảnh EU.
Đang nỗ lực siết chặt kiểm soát an ninh.
Sau khi nhiều thành phố lớn tại châu Âu bị tấn công.
Đề xuất trên cho phép các nước EU.
Nhanh chóng kiểm tra giấy tờ tùy thân.
Và nhiều chi tiết khác đối với các du khách.
Được miễn thị thực.
Theo đề xuất mới này.
Những người nộp đơn xin miễn thị thực nhập cảnh.
Vào khu vực Schengen.
Sẽ phải thanh toán mức phí 5 euro.
Theo hình thức điện tử.
Để có thể nhập cảnh nhiều lần trong hơn 3 năm.
Đồng thời phải tuân thủ quy trình kiểm tra an ninh.
Các ý kiến ủng hộ bày tỏ hy vọng.
Đề xuất sẽ được thông qua.
Và có hiệu lực sớm nhất vào năm hai nghìn.
Đề xuất trên được đưa ra trong bối cảnh.
EU đang nỗ lực siết chặt kiểm soát an ninh.
Sau khi nhiều thành phố lớn tại châu Âu.
Bị tấn công.
Hiện công dân gần 60 quốc gia không cần xin thị thực nhập cảnh.
Vào khu vực Schengen.
Cơ quan thăm dò địa chất Hải Dương.
Tỉnh Quảng Châu vừa cho biết.
Trung Quốc đã tiến hành khai thác được khoảng

Ở Biển Đông.
Và các hoạt động thử nghiệm đang diễn ra suôn sẻ.
Theo cơ quan thăm dò địa chất Hải Dương.
Tỉnh Quảng Châu, Trung Quốc.
Hoạt động khai thác và thử nghiệm này đã diễn ra được một tháng.
Kể từ sau khi việc khai thác băng cháy.
Được khởi động ở các vùng biển.
Gần cửa sông Châu Giang.
Thuộc tỉnh Quảng Đông, miền Nam Trung Quốc.
Tính đến chiều ngày 10 tháng 6.
Sản lượng khai thác hàng ngày là 6.
Thông cáo của cơ quan này nêu rõ.
Quá trình sản xuất khí ga đang diễn ra suôn sẻ.
Và hiện đang thiết lập nền móng cho bước tiếp theo.
Được biết, các biện pháp nghiêm ngặt.
Cũng đã được áp dụng để bảo vệ môi trường.
Như theo dõi không khí, các vùng biển, đáy biển.
Và các thiết bị thăm dò.
Đồng thời theo dõi chặt chẽ lượng metan và carbon dioxide.
Băng cháy thường tồn tại dưới đáy biển.
Hoặc các vùng lãnh nguyên.
Có tên khoa học là natural hydrate.
Hoặc ga hydrat.
Băng cháy hình thành từ các loại khí thiên nhiên.
Như methan, ethan, propan và nước.
Trong điều kiện áp suất cao và nhiệt độ thấp.
Nó có thể được đốt cháy như ethanol rắn.
Và đó là lý do tại sao nó được gọi là băng cháy.
Theo giới khoa học.
Một mét khối băng cháy.
Tương đương với 164 mét khối khí tự nhiên thông thường.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc.
Chương trình Thời sự sáng nay của truyền hình nhân dân.
Thân ái chào tạm biệt.